Tổng hợp đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa quốc gia từ năm 1991. Với phong cảnh hữu tình, thiên nhiên nơi đây góp phần vào việc kiến tạo nên vẻ đẹp của các đình, chùa, tạo thành quần thể di tích danh thắng Tây Thiên độc đáo.
Hành trình tham quan khu danh thắng Tây Thiên bắt đầu từ đền Thỏng dưới chân núi.
Trước cửa đền là cây đa chín cội sừng sững.
Tâm linh Tây Thiên, hình ảnh cây đa chín cội vẫn đứng sừng sững, thách thức với thời gian, đã trở thành ấn tượng khó phai đối với mỗi du khách.
Để đến được với đền thượng thờ Quốc mẫu Tây Thiên, du khách có thể đi bộ men theo suối từ đền Thòng lên đến đỉnh núi.
Những năm gần đây, hệ thống cáp treo Tây Thiên được đưa vào sử dụng, đem đến cho du khách những trải nghiệm mới.
Ngồi trong cabin cáp treo, thu vào tầm mắt vẻ đẹp hùng vĩ của núi rừng Tây Thiên là một trải nghiệm hết sức thú vị.
Quốc mẫu Lăng Thị Tiêu là vương phi của vua Hùng Vương thứ bảy. Bà đã cùng vua Hùng mở mang bờ cõi, thống nhất Giang Sơn, dạy dân trồng lúa, giữ lửa trong buổi bình minh của dân tộc, xây dựng một đất nước thái bình thịnh trị.
Với những công lao đó, bà được sắc phong là quốc mẫu Tây Thiên và được thờ chính tại đền thượng trên đỉnh núi Thạch Bàn.
Vâng, thưa ông, con được biết là khu vực mà chúng ta đang đứng không phải ai cũng có thể được vào khu vực này. Thì.
Vậy thì tại sao lại có điều này, ông có thể nói rõ hơn được không ạ?
Về tâm linh ấy, thì thông thường tất cả các vị tiên thánh đấy, thì được người ta sẽ lập một cung cấm để thờ riêng một vị thần chủ, tùy thuộc theo từng địa danh, từng nơi người ta tôn nghinh cái vị thần chủ lên.
Về Tây Thiên đây thì vị quốc mẫu Tây Thiên là người thực, việc thực.
Xuất thân từ địa danh là làng Đông Lộ, xã Đại Đình, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và bà từ nhỏ, lúc nhỏ sinh thời thì đã có nhiều những cái điều mà người trần gian không có.
Đền thờ Quốc Mẫu thì có từ thời điểm nào và trong quần thể danh thắng Tây Thiên thì đền thờ Quốc Mẫu có vị trí như thế nào ạ?
Tây Thiên là một nơi thờ Đức Thánh Mẫu.
Cũng như tôi nói ban đầu là bà là người có công.
Phù vua hùng diệt giặc thục hiển nên thánh.
Công lao của vị quốc mẫu đấy là luôn luôn được nhà vua ghi nhận các đời về sau này.
Nhân dân ghi nhận các thế hệ này qua thế hệ khác.
Và sau đó thì bà mới về Tây Thiên để tu tập.
Và về đánh giặc xong thì về dưới đền Mẫu Hóa.
Để mộc dục tức là tắm gội.
Và sau đó hóa thân về giời.
Nhân dân là nhớ những công lao to lớn cao cả của vị thánh mẫu.
Và lập đền chính tại ngang chừng núi Tây Thiên Tam Đảo.
Ở độ cao 600 mét.
So với mặt nước biển.
Con được biết trong quần thể danh thắng Tây Thiên thì có sự đan xen giữa những di tích thờ mẫu và những di tích thờ Phật.
Vậy tại sao có điều này?
Ông có thể lý giải sự đặc biệt này được không ạ?
Vì cái lý do mà thăng trầm của lịch sử.
Thì trước đây ấy,
Là khi lập đền đây là người ta làm đền mẫu cạnh với chùa.
Cũng để như vậy là gần gũi giữa Phật Pháp và giữa Tiên Thánh.
Nhưng sau này thì xét thấy có những điều để cho tâm linh nó được an ổn và đúng nghi lễ là chay mặn.
Thì người ta lập đền đằng trước và Phật đằng sau.
Trên cao hơn như đằng sau.
Gọi là tiền thần hậu Phật.
Những người dân địa phương đã có những.
Sản phẩm văn hóa phi vật thể.
Ví dụ như những cái làn điệu dân ca để ca ngợi quốc mẫu thì ông có thể nói rõ hơn về điều này được không ạ?
Nét văn hóa của người dân tộc ở đây, điệu soọng cô là ta nói theo tiếng ngoài, tức là hát với cái lòng thành kính của mình, dâng lên, kính dâng lên mẫu, kính dâng các vị tiên thánh bằng tiếng dân tộc. Đấy. Còn về hát văn thì đền mẫu đây là thờ quốc mẫu Tây Thiên, thờ các chư thần chư thánh, người có công với cách mạng.
Cho nên đây hát văn thì đa dạng, tất cả các cái làn điệu hát văn và những danh nhân hát văn, những nghệ nhân ưu tú hát văn đều về đây để dâng cái lời ca tiếng hát, dâng cái tấm lòng thành kính qua câu hát để kính dâng mẫu.
Nhiều loại hoa quý hiếm được mang về đây trồng vì khí hậu lạnh rất thích hợp.
Khu cổng hoa và con đường đèn lồng, nón cọ được nhiều bạn trẻ ưu tiên làm phông nền check in.
Những thảm cỏ nhân tạo xanh mờn là nơi bạn có thể ngồi nghỉ ngơi, trò chuyện, thư giãn.
Đến đây bạn sẽ trọn vẹn thưởng thức khí hậu se lạnh, mang hơi hướng tuyệt vời của mùa xuân.
Đến với rừng hoa Tây Thiên Tam Đảo thì du khách sẽ có một cái không gian giữa núi rừng và kết hợp với các cái mô hình hoa.
Để cho du khách có một cái cảm giác là rất là thoải mái và không khí thì rất là trong lành.
Chỉ mới đưa vào khai thác nhưng rừng hoa Tây Thiên đã cho thấy vẻ đẹp riêng, độc đáo và nhận được những phản hồi tích cực từ phía du khách.
Chỗ này là chỗ trước để vào cái khu gọi là tôn thờ tâm linh.
Cúng Phật đấy thì chỗ này là địa điểm đẹp vui chơi được. Nếu mà có khả năng mở rộng nữa thì thêm được chỗ khu vui chơi nữa thì là rất tuyệt vời ạ.
Đến với Tây Thiên thì tôi thấy ở đây quang cảnh rất là đẹp, thoáng mát.
Đến đây thì cảm thấy không khí trong lành, thấy thoải mái hơn.
Đến đây cuối tuần thì là dịp thư giãn rất là tốt.
Với những giá trị to lớn cả về văn hóa lịch sử, tôn giáo tín ngưỡng.
Khu di tích lịch sử danh lam thắng cảnh Tây Thiên đã vinh dự được Thủ tướng Chính phủ quyết định công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
Chúng ta vừa đến với Tây Thiên, một quần thể di tích kiến trúc vừa có phong cảnh đẹp.
Giàu tiềm năng văn hóa và du lịch, thu hút đông đảo du khách thập phương đến thưởng ngoạn.
Bạn có thể đi du lịch Tây Thiên vào bất cứ mùa nào trong năm. Mỗi.
Mang một vẻ đẹp hấp dẫn và thú vị khác nhau.
Vâng, chị Hồng Tươi này, mùa xuân là mùa của lễ hội.
Chính vì thế thì nếu bạn đi du lịch Tây Thiên vào mùa xuân.
Ngoài việc cầu mong may mắn bình an.
Thì bạn có thể hòa mình vào không khí của các lễ hội tại nơi đây cũng rất là thú vị.
Vâng, không chỉ là mùa xuân đâu anh Thanh Tú ạ.
Mà vào mùa hè, sau những chuyến tham quan du lịch biển ồn ào và náo nhiệt.
Thì bạn cũng nên đến Tây Thiên để có thể tận hưởng cảm giác yên bình tĩnh lặng tại nơi đây.
Giúp tinh thần được thư thái, thoải mái cũng như lấy lại cân bằng.
Để bắt nhịp lại với những công việc cuộc sống hàng ngày.
Vào mùa thu và đông. Nếu bạn thích leo núi.
Thì mùa đông và mùa thu là thời điểm rất là thích hợp để đi Tây Thiên.
Bên cạnh đó, bạn còn được tận hưởng bầu không khí trong lành.
Cùng khung cảnh núi rừng tuyệt đẹp, chắc chắn là bạn cũng sẽ rất là thích.
Vâng, và quý vị ạ, những thông tin vừa rồi chúng tôi cung cấp đến quý vị.
Cũng đã kết thúc chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Vâng, và chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được tạm dừng.